Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại chỉ thị số 09 ngày 1 tháng 4 năm 2019 về các giải pháp tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm mục tiêu tăng trưởng 6 tháng và cả năm hai nghìn hai mươi.
Sáng nay 24 tháng 9, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị về các giải pháp thúc đẩy phát triển ngành cơ khí Việt Nam.
Tới dự hội nghị có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Hiện quá trình công nghiệp hóa của Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu, trong đó có cơ cấu các ngành công nghiệp.
Có sự chuyển biến tích cực, tăng tỷ trọng của công nghiệp chế biến, chế tạo và giảm tỷ trọng của ngành khai khoáng.
Phù hợp với định hướng tái cơ cấu ngành.
Mặc dù đã đạt được một số kết quả tích cực, ngành cơ khí Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế về thị trường.
Trình độ khoa học công nghệ, nguyên phụ liệu, nguồn nhân lực.
Do đó, ngành cơ khí Việt Nam mới chỉ đáp ứng khoảng 32% nhu cầu sản phẩm cơ khí trong nước.
Năng lực của ngành cơ khí nước ta còn thấp, hiện tại mới chỉ đáp ứng khoảng 32% cái nhu cầu sản phẩm cơ khí trong nước.
Còn thiếu nhiều những cái sản phẩm có thương hiệu, đặc biệt là đối với những doanh nghiệp nội địa của chúng ta.
Quy mô doanh nghiệp cơ khí nội địa còn nhỏ, chất lượng sản phẩm cơ khí của các doanh nghiệp nội địa nói chung còn thấp.
Giá thành còn cao, thiếu sức cạnh tranh ngay tại thị trường nội địa.
Còn thiếu những doanh nghiệp cơ khí lớn mang tầm cỡ quốc tế, đóng vai trò dẫn dắt sự phát triển của ngành cơ khí nói chung.
Trình độ cơ khí chế tạo là trụ cột của sản xuất công nghiệp.
Đặc biệt là cơ khí chính xác.
Còn lạc hậu so với nhiều nước.
Bên cạnh những hạn chế mà Phó Thủ tướng đã nêu.
Thì ngành cơ khí Việt Nam còn bị hạn chế bởi các quy phạm pháp luật.
Cũng như nguồn nhân lực chưa đáp ứng được với nhu cầu phát triển.
Trong cái định hướng và trong cái quan điểm chủ trương của Đảng về phát triển cái nền công nghiệp.
Và theo hướng hiện đại hóa và công nghiệp hóa đó.
Thì chúng ta thấy là cái quá trình mà chúng ta tổ chức triển khai thấy nó còn chưa đồng bộ với toàn diện.
Và đặc biệt là cái quan điểm xây dựng như tôi nói.
Một cái nền kinh tế độc lập tự chủ trong cái bối cảnh hội nhập ấy.
thì chúng ta cũng chưa quan triển được đến đây được
Thế nên do vậy là các cái chính sách và các cái cơ chế chính sách.
Kể cả về pháp luật của chúng ta.
Để thực hiện những chủ trương này.
Là chúng ta thấy còn chưa đồng bộ là một.
Chưa cập nhật kịp thời là hai.
Và chưa có cái đảm bảo cái hiệu lực hiệu quả của quản lý nhà nước và trong thực thi chính sách là ba.
Thì ba cái yếu tố này rất là lớn.
Nó đã dẫn đến những cái điểm nghẽn.
Để không có giải phóng được các cái nguồn lực.
Để mà đầu tư phát triển cái ngành công nghiệp cơ khí.
Trên thực tế, Việt Nam đã được Hiệp hội Quốc tế.
Thông qua nhiều hiệp định thương mại tự do.
Để mở rộng cơ hội thị trường và thu hút đầu tư trong lĩnh vực công nghiệp.
Dư địa để can thiệp bằng chính sách vào phát triển công nghiệp cơ khí không còn nhiều.
Do phải tuân thủ các cam kết quốc tế.
Bên cạnh đó, năng lực doanh nghiệp cơ khí Việt Nam hạn chế.
Khó tận dụng được các cơ hội thị trường.
Khi phải cạnh tranh quyết liệt với các tập đoàn đa quốc gia.
Có tiềm lực mạnh và các sản phẩm cơ khí nhập khẩu.
Đặc biệt là các sản phẩm từ Trung Quốc và các quốc gia trong khu vực ASEAN.
Đây là một trong những thách thức của ngành cơ khí Việt Nam.